Và như vậy cái giá trị gia tăng ấy thì nó chỉ còn rất là thấp.
Thế và khu vực của trong nước của chúng ta còn yếu.
Rồi khu vực doanh nghiệp nhà nước thì nó thể hiện nhiều ở ngành ví dụ như là khai khoáng chẳng hạn.
Tôi nói ví dụ than hay là sản xuất điện chẳng hạn.
Vẫn những ngành như thế thì chúng ta cũng thấy rằng là cái hiệu quả của khu vực doanh nghiệp nhà nước.
Chúng ta cũng được nói rất là nhiều rồi.
Nó cũng chưa được cải thiện đáng kể.
Cho nên rằng tất cả những yếu tố như vậy.
Nó cũng làm cho là những cái xu hướng chung.
Là chúng ta chưa chuyển dịch được cái cơ cấu công nghiệp của Việt Nam.
Theo cái hướng là tăng được giá trị gia tăng.
Và cái điều đó nó cũng ảnh hưởng đến cái tốc độ tăng trưởng ngành công nghiệp trong thời gian vừa qua.
Vâng, xuất phát từ những cái tồn tại như vậy.
Cũng như là cái xu hướng cũng như là yêu cầu quá trình hội nhập.
Thì có thể nhận thấy là chúng ta đã có một cái bước đầu.
Khi mà chúng ta đưa ra được cái kế hoạch để cơ cấu lại ngành công nghiệp Việt Nam.
Và cái hướng mà chúng ta lựa chọn là theo hướng vừa nhanh nhưng lại phải bền vững ạ.
Vâng, theo bà thì nội hàm của hai cái cụm từ này như thế nào?
Khi mà chúng ta đặt ra trong cái bối cảnh phát triển ngành công nghiệp Việt Nam ạ?
Cái nội hàm ở đây thì nó cũng rất là rõ rồi.
Tức là chúng ta thì nó cũng rất là nhất quán với cái tinh thần chủ trương chung của Việt Nam.
Tức là chúng ta cũng vẫn phát triển một nền kinh tế theo cái hướng là phát triển bền vững.
Nhưng mà chúng ta cũng không phải là phát triển chậm.
Mà chúng ta phải cố gắng là nhanh một cách hợp lý.
Làm sao đấy kể cả tăng trưởng cũng như vậy.
Và cái kế hoạch cơ cấu lại ngành công nghiệp nó cũng theo cái hướng chung là như vậy.
Chúng ta cũng bằng nhanh nhưng mà không phải nhanh bằng mọi giá.
Phải theo cái hướng chuyển dịch là tăng cái giá trị gia tăng cao hơn.
Nhưng mà làm sao chúng ta vẫn phải đảm bảo là cái mục tiêu phát triển bền vững chúng ta.
Tức là kể cả công nghiệp.
Tức là làm sao nó không được gây tổn hại đến cái môi trường.
Trong cái bối cảnh phát triển hiện nay của ngành công nghiệp Việt Nam ạ.
Thì không biết là với cái kế hoạch mục tiêu mà chúng ta đặt ra.
Thì sẽ có những cái thách thức như thế nào?
Mà các cái cơ quan thực thi kế hoạch cần phải đối diện ạ?
Tôi nghĩ rằng là chúng ta đang phải có đối mặt với khá nhiều thách thức đấy.
Thách thức đầu tiên ở đây tôi nghĩ rằng thách thức là tổ chức thực hiện.
Bởi vì tất cả các cái kế hoạch chiến lược chúng ta đã có.
Thực ra là đã có một cái đề án về cơ cấu lại ngành công nghiệp rồi.
Và đây là cái kế hoạch cơ cấu lại thôi.
Tức là đi vào cụ thể hơn thực hiện.
Thế nhưng mà chúng ta cái việc tổ chức triển khai tôi nghĩ rằng nó rất là quan trọng.
Và thì chúng ta lại nó đang hơi bị chậm.
Và cái thách thức đối với các cơ quan bây giờ là tiến độ, là thời gian.
bởi năm hai nghìn hai mươi không còn nhiều nữa đâu
Chỉ còn có 1-2 năm nữa thôi.
Và nếu như bây giờ không làm thì cái quá trình này nó không thể diễn ra nhanh được.
Đấy là.
Cái điểm đầu tiên, cái điểm thứ hai nữa.
Thách thức rất là lớn đối với các cơ quan là làm thế nào để chúng ta có thể tập trung cái nguồn lực của mình.
Vào mà để mà cho đúng những cái nơi.
Những cái nơi mà cần mà để có thể là kích hoạt nó lên.
Để mà có thể cho cái thực hiện được cái kế hoạch cơ cấu lại này.
Nếu như nguồn lực vẫn cứ dàn trải.
Chúng ta vẫn cứ dàn trải tất cả các ngành, không tập trung như trước đây.
Thì chúng ta rất là khó mà có thể triển khai được thực hiện kế hoạch.
Một thách thức rất là lớn của Việt Nam hiện tại.
Mà tôi nghĩ rằng đấy là một cái rào cản rất là lớn cho cái vấn đề là.
để thúc đẩy tăng trưởng ngành công nghiệp theo cái hướng nhanh và bền vững
Đó là cái khu vực tư nhân trong ngành công nghiệp của chúng ta đang còn yếu.
Như lúc đầu tôi cũng đã nói rồi.
Và đây là một thách thức rất là lớn.
Bởi vì là nếu như chúng ta yếu, chúng ta chỉ phụ thuộc vào bên ngoài thôi.
Chúng ta không có cái nằm trong nội tại nền kinh tế chúng ta.
Thì khi bất cứ trường hợp nào nó cũng sẽ rất là đối mặt với rủi ro.
Cho nên cái thách thức rất lớn làm thế nào để vực dậy được.
Cái khu vực của doanh nghiệp công nghiệp ấy, ở trong nước.
Mà khu vực đấy chúng ta biết rồi.
Đây là những cái doanh nghiệp rất là nhỏ.
Quy mô thì nhỏ, công nghệ thì yếu, đúng không?
Thiếu toàn bộ những cái kỹ năng rồi.
Thiếu cả về vốn, thiếu cả về toàn bộ những cái mảng mà kỹ thuật.
Mà trong khi cái chuyển giao của chúng ta thì lại rất là chưa như mong đợi.
Chuyển giao cái công nghệ giữa khu vực FDI với khu vực trong nước thì còn đang rất là yếu.
Và tất cả những vấn đề như vậy thì nó cũng đặt ra một cái thách thức rất là lớn.
Cho cái khu vực các cơ quan nhà nước là vực dậy cái khu vực của công nghiệp trong nước.
Vậy thì không biết là một cái kế hoạch cơ cấu lại ngành công nghiệp cho giai đoạn 2017-2020 tới đây.
Thì sẽ có những cái tác động như thế nào tới sự phát triển tổng thể của nền kinh tế Việt Nam ạ?
Nếu mà chúng ta thực hiện tốt thì đương nhiên là sẽ có tác động tích cực.
Bởi vì đây là một trong những cái trọng tâm của cái kế hoạch cơ cấu lại tổng thể nền kinh tế Việt Nam.
Trong đấy có các ngành, có cả ngành nông nghiệp, rồi có cả các ngành dịch vụ, trong đấy có ngành công nghiệp.
Nhưng mà tôi thì nghĩ rằng công nghiệp là một cái ngành mà vẫn hiện tại là một cái ngành mà.
Đóng góp rất là lớn vào cái tăng trưởng cũng như là cái năng suất lao động của Việt Nam.
Cho nên rằng là nếu như nó làm tốt.
Nó cũng làm cho cái tốc độ tăng trưởng, thúc đẩy cái tốc độ tăng trưởng ngành công nghiệp đi lên.
Cũng như là của nền kinh tế nói chung.
Còn đây là nếu như chúng ta không làm tốt.
Thì rõ ràng là cái điều này cũng rất là ảnh hưởng tới cái việc mà cơ cấu lại tổng thể nền kinh tế.
Thì nó sẽ rất là đáng tiếc.
Vâng, chắc hẳn là chúng ta không mong muốn.
Không mong muốn. Vâng.
Vậy thì không biết là để mà có thể thực hiện một cách thành công kế hoạch này.
Thì chúng ta cần phải có những cái giải pháp như thế nào thưa bà?
Chúng ta có hẳn một cái kế hoạch cơ cấu lại tổng thể nền kinh tế.
Chúng ta đã có cái đề án là cơ cấu lại ngành công nghiệp.
Chúng ta bây giờ đang có cái kế hoạch cơ cấu lại ngành công nghiệp.
Và ở trong đó rất nhiều các giải pháp đã đang được đề xuất rồi.
Thế thì tôi nghĩ rằng nếu mà là đề xuất.
Thì tôi đề xuất rằng là tập trung vào thực hiện cái kế hoạch này đi.
và tôi nghĩ rằng cái khâu tổ chức tổ chức này đi
Là phối hợp giữa các cơ quan thì hết sức là quan trọng.
Một cái vấn đề tiếp theo mà tôi nghĩ rằng chúng ta cũng không nên là nói chỉ có các cơ quan.
Bởi vì là cái kế hoạch cơ cấu lại công nghiệp.
Thì nó phải đòi hỏi có một thành phần rất là quan trọng tham gia ở đây chính là doanh nghiệp.
Chừng nào doanh nghiệp không tham gia vào đây.
Thì chúng ta cũng không thể nào thực hiện được.
Cho nên là các cơ quan thì nó chỉ là một phần thôi.
Vấn đề là làm thế nào đấy thu hút cái sự tham gia của các cái doanh nghiệp vào đây.
Thế thì muốn như vậy rõ ràng chúng ta phải tuyên truyền nhiều hơn.
Chúng ta phải tạo ra được.
Nó cũng phải có những cái cải cách thể chế.
Tức là cái tạo dựng cái khung khổ pháp luật.
Làm sao tạo ra cái môi trường phát triển công nghiệp nó cạnh tranh bình đẳng hơn.
Thì như vậy mới có những người.
Người làm tốt thì phải được thưởng.
Mà người không làm tốt phải bị phạt.
Chứ không phải là nguồn lực có hạn lại đi vào những cái nơi mà không làm tốt.
Đúng không? Thì như vậy rõ ràng là sẽ lãng phí nguồn lực.
Cái cơ cấu lại ngành công nghiệp.
Nói riêng cũng như là cả tổng thể nền kinh tế nói chung ở đây.
Thì là vấn đề làm sao đó để phân bổ lại.
Cái nguồn lực để sử dụng nó.
Một cách hiệu quả hơn.
Đấy là cái mục đích của tái cơ cấu.
Thế còn giải pháp cụ thể hơn nữa thì đã có rất nhiều rồi.
Cả giải pháp về công nghệ có rồi.
Giải pháp về đào tạo có rồi.
Tất cả các giải pháp về các cái.
Thay đổi cải cách thủ tục hành chính có rồi.
Cải thiện môi trường kinh doanh chúng ta có hết cả rồi.
Và chúng ta có chiến lược phát triển công nghiệp rồi.
Chúng ta có rất nhiều các cái văn bản đã đây rồi.
Vấn đề là tổ chức thực hiện mà thôi.
điều quan trọng là chúng ta phải tổ chức thực hiện
Một cách hiệu quả.
Đúng rồi. Đúng như cái kế hoạch mà chúng ta đã đề ra, đúng không ạ? Bởi vì giải pháp thì đã chúng ta phải có đánh giá, phải có giám sát.
Và phải có cái sự điều chỉnh.
Chúng ta phải tham gia, thu hút tham gia các cái doanh nghiệp.
Các cái thành phần khác vào.
Và ở đây đặc biệt là tạo dựng cái môi trường.
Cái môi trường công nghiệp làm sao cho nó cạnh tranh.
Cạnh tranh hơn.
Và theo cái phân bổ cái nguồn lực theo nhiều hơn.
Theo cơ chế thị trường.
Tin chắc rằng với những cái đóng góp của ngành công nghiệp.
cho nền kinh tế việt nam từ trước tới nay
Thì chúng ta cũng rất là kỳ vọng, cả xã hội cũng đang kỳ vọng.
Và trông chờ vào những cái thay đổi.
Mà kế hoạch này mang lại cho công nghiệp Việt Nam.
cũng như là nền kinh tế việt nam
Trong giai đoạn từ nay đến năm 2020 đúng không ạ?
vâng một lần nữa thì xin được cảm ơn những chia sẻ
Của tiến sĩ Tuệ Anh đã dành cho chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Xin cảm ơn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi.
Liên quan tới kế hoạch cơ cấu lại ngành công nghiệp Việt Nam.
giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Đến đây xin được khép lại.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.